Sáng nay, Bộ Y tế ghi nhận thêm một ca mắc COVID-19 mới tại Hạ Lôi, Mê Linh, Hà Nội.
Nâng tổng số ca mắc tại Việt Nam lên 267 trường hợp.
Bệnh nhân 267 là nam, 46 tuổi, ở xóm Hội, thôn Hạ Lôi, Mê Linh, Hà Nội.
Bệnh nhân là bố của bệnh nhân 257, chồng của bệnh nhân 258.
Và có tiếp xúc gần với bệnh nhân 243 tại nhà ngày 20 tháng 3.
Ngày tám tháng 4 được cách ly tập trung tại Hà Nội.
Ngày 13 tháng 4, bệnh nhân khởi phát với triệu chứng sốt nhẹ, mệt mỏi, đau rát họng, đau người, được lấy mẫu bệnh phẩm.
Xét nghiệm ngày 14 tháng 4 cho kết quả dương tính với SARS cov hai.
Hiện bệnh nhân đang được cách ly điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.